Thưa quý vị, vào ngày 27 tháng 12 tại phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC và 35 bị cáo vi phạm quy định về đấu thầu.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa và nhận hối lộ.
Các luật sư bào chữa và các bị cáo đã phân tích nhiều nội dung nhằm xin giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Phan Huy Anh Vũ, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Đã trích dẫn nhiều lời khai của nguyên bí thư tỉnh ủy Đồng Nai Trần Đình Thành để chứng minh bị cáo Vũ chịu nhiều áp lực khi thực hiện dự án.
Khai tại tòa, bị cáo Vũ cho biết nhiều lần bị cáo Thành nhắc nhở khi áp dụng nguyên tắc đối với AIC trong quá trình tham gia đấu thầu.
Luật sư cũng cho rằng bị cáo Vũ là lãnh đạo tận tụy, đã từng bị ngất xỉu tại công trình do kiệt sức.
Bệnh viện Đồng Nai đến nay có cơ sở vật chất hiện đại, chi phí đầu tư 2.000 tỷ đồng.
Nhưng doanh thu trung bình từ năm 2015 đến năm 2021 là gần 1.000 tỷ.
Ngoài ra, bị cáo Vũ còn có nhiều đóng góp tích cực cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Được phong tặng danh hiệu thầy thuốc nhân dân, được tặng nhiều bằng khen, giấy khen.
Do vậy, đề nghị hội đồng xét xử cân nhắc giảm nhẹ hình phạt.
Bào chữa cho bị cáo Nguyễn Đăng Thuyết, giám đốc công ty Thành An.
Luật sư cho rằng vai trò của bị cáo Thuyết chỉ là thứ yếu.
Chỉ đại diện cho công ty Thành An Hà Nội ký hồ sơ dự thầu.
Công ty được hưởng lợi gần 2 tỷ đồng trên tổng thiệt hại 152 tỷ đồng bị quy kết của vụ án.
Do đó đề nghị hội đồng xét xử cho bị cáo được hưởng án treo.
Thấp hơn mức đề nghị của viện kiểm sát là từ 3 tới 4 năm tù.
Liên quan tới ma túy, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bốn bị cáo cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Gồm Thái Thanh Tùng, chú tại tp hcm, Nguyễn Thị Kim Anh, Nguyễn Thị Hân và Nguyễn Thị Trúc Lý.
Cùng trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Theo cáo trạng, để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, Tùng bàn với Kim Anh.
Người sống chung như vợ chồng với Tùng ở thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Mua ma túy ở tp hcm đem về Long Xuyên bán lại.
Từ tháng 4 đến tháng 8 năm 2021, Tùng đã nhiều lần mua ma túy từ tp hcm.
Mỗi lần 10 gram đem về.
Anh phân lẻ sử dụng và bán lại kiếm lời.
Ly và Hân thường đến chỗ Kim Anh mua ma túy sử dụng và được Tùng và Kim Anh thuê đi nhận ma túy.
Do Tùng gửi qua đường xe khách từ tp hcm về giao cho Kim Anh giúp Kim Anh bán ma túy.
Chiều và tối ngày 8 tháng 8 năm 2021, Ly và Hân đến trạm xe khách tại phường Mỹ Long.
Thành phố Long Xuyên nhận trên 350 gram ma túy đá do Tùng gửi về thì bị lực lượng công an bắt quả tăng.
Đến chiều ngày 23 tháng 6 năm 2022.
Xe mô tô đem theo hơn 36 gam ma túy đá từ tp hcm về An Giang.
Chưa kịp giao hàng thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Thái Thanh Tùng.
Tù trung thân, Nguyễn Thị Kim Anh 20 năm tù, Nguyễn Thị Trúc Ly 18 năm tù và Nguyễn Thị Hân 17 năm tù.
Cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy, đồng thời buộc các bị cáo phải nộp lại số tiền thu lợi bất chính là trên 33 triệu đồng.
Tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng khác.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 27 tháng 12 tại nhà Quốc hội.
Giải Diên Hồng, giải báo chí toàn quốc về Quốc hội và Hội đồng Nhân dân lần thứ nhất đã được phát động.
Đây là giải thưởng được tổ chức hàng năm để trao tặng cho các tác phẩm báo chí xuất sắc về Quốc hội, Hội đồng Nhân dân.
Mục đích của giải nhằm tiếp tục khẳng định vai trò, vị thế của Quốc hội, cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân.
cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất của quốc hội
Cao nhất của nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, vai trò của Hội đồng Nhân dân, cơ quan quyền lực nhà nước ở địa phương.
Việc tổ chức giải báo chí Diên Hồng sẽ góp phần tạo động lực để nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác thông tin, tuyên truyền về hoạt động của Quốc hội và Hội đồng Nhân dân.
Theo thể lệ, mọi công dân Việt Nam ở trong nước và nước ngoài có tác phẩm báo chí phù hợp với tiêu chí của giải.
Đều có quyền gửi tác phẩm tham dự.
Thời gian nhận tác phẩm tham dự từ ngày phát động đến hết ngày 30 tháng 4 năm 2024.
Ngày 27 tháng 12 tại thành phố Hà Nội, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phối hợp với báo điện tử Dân Trí và công ty ô tô Toyota Việt Nam.
Tổ chức lễ trao giải cuộc thi sáng kiến an toàn giao thông Việt Nam năm 2022.
Tham dự lễ trao giải có đại diện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an và một số đơn vị khác.
Cuộc thi sáng kiến an toàn giao thông Việt Nam năm 2022 có hai hạng mục dự thi chính gồm hạng mục giải pháp công nghệ an toàn giao thông.
Và hạng mục ý tưởng an toàn giao thông với tổng giá trị giải thưởng của cuộc thi lên đến 300 triệu đồng được trao riêng cho từng hạng mục.
Sau 4 tháng triển khai cuộc thi, ban tổ chức đã trao các giải nhất, nhì, ba và khuyến khích cho các cá nhân, tập thể xuất sắc có những ý tưởng mới, sản phẩm sáng tạo.
Theo ban tổ chức, những ý tưởng sáng.
Kiến đạt giải cao trong cuộc thi sẽ là tiền đề để nghiên cứu phát triển và đưa sản phẩm được ứng dụng thực tế với giao thông Việt Nam.
Ngày 27 tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tổ chức giới thiệu và khai trương cổng thông tin điện tử và ứng dụng tuyên truyền Luật Biên phòng Việt Nam.
Cùng các văn bản quy định chi tiết một cách thường xuyên và liên tục bằng các thế mạnh của công nghệ thông tin.
Website với tên miền bgbp.com.vn và ứng dụng app tuyên truyền luật biên phòng Việt Nam cung cấp thông tin đầy đủ, chính xác, nhanh chóng.
Kiến thức cơ bản của pháp luật về biên giới quốc gia và luật biên phòng Việt Nam, thông tin đối ngoại về chủ quyền biên giới lãnh thổ.
Đáp ứng nhu cầu tìm hiểu kiến thức của đa dạng các đối tượng tiếp cận.
Website, app luật biên phòng Việt Nam được xây dựng trên không gian số hiện đại, cách tuyên truyền về luật hoàn toàn mới lạ.
Đồng thời cung cấp nhiều tiện ích, hỗ trợ quá trình tìm hiểu cho người sử dụng.
Lan tỏa sâu rộng tới công chúng trên các nền tảng thiết bị di động và máy tính.
Qua đó góp phần đẩy mạnh công tác thông tin, tuyên truyền, giáo dục, nâng cao ý thức trách nhiệm của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Của các cấp, các ngành, của mỗi cán bộ, đảng viên và từng người dân với nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Thưa quý vị, Mẹ đỡ đầu là chương trình do Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phát động.
Nhằm giúp đỡ các trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Cho đến nay, tại tỉnh Lạng Sơn, mô hình này đã thực sự lan rộng trong Hội Phụ nữ Công an tỉnh.
Qua đó chia sẻ, giúp đỡ được rất nhiều trẻ em cả về vật chất và tinh thần.
Tại thôn Sài Hồ, xã Tân Thành, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Hoàn cảnh gia đình khó khăn, mồ côi mẹ, cha không có việc làm ổn định.
Ba em Lương Tố Uyên, Lương Triệu Vi, Lương Gia Long đã được Hội Phụ nữ Công an tỉnh Lạng Sơn nhận đỡ đầu.
Tặng mỗi em 200.000 đồng một tháng trong 5 năm.
Nhờ vậy, từ ngày có thêm mẹ đỡ đầu, cuộc sống của các em đã ổn định hơn rất nhiều.
Con không cảm thấy vui mấy nhưng mà đi học cùng các bạn với các cô, thầy giáo thì con thấy rất là vui và con rất là vui khi các cô đã đến thăm con, còn tặng con những món quà quý giá. Các cháu thiệt thòi này, không có mẹ chăm sóc thì thiệt thòi lắm rồi luôn. Bây giờ nhà cửa không có ai trông. Ừ. Con cháu thì còn bé, nhà nước bây giờ cứ quan tâm đến thì rất là mừng.
Thực hiện mô hình mẹ đỡ đầu, các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lạng Sơn đã trở thành điểm tựa tinh thần.
Trở thành người mẹ thứ hai của nhiều em nhỏ.
Kinh phí của chương trình do chính lực lượng công an tỉnh đóng góp.
Chương trình sẽ thực hiện hỗ trợ các em theo tháng, quý, từng năm, giai đoạn 3 đến 5 năm.
Mức hỗ trợ từ 100.000 đồng đến 500.000 đồng một tháng.
Dù số tiền không lớn, nhưng việc nhận đỡ đầu đã góp phần.
Chia sẻ những khó khăn cho trẻ em mồ côi trên địa bàn tỉnh.
Tính đến thời điểm hiện nay thì các cấp hội phụ nữ trong Công an Lạng Sơn đã hỗ trợ.
Chăm sóc, nuôi dưỡng đối với 18 trẻ mồ côi trên địa bàn.
Và định kỳ thì chúng tôi cũng thường xuyên quan tâm, thăm hỏi, động viên.
Cũng như là hỗ trợ và trao sổ tiết kiệm cho các cháu với tổng số tiền gần 100 triệu đồng.
Có thể thấy rằng là chương trình Mẹ đỡ đầu là một hoạt động có ý.
như thế này
Nhân văn sâu sắc nhằm xoa dịu đi nỗi đau đối với những trẻ em mồ côi.
Có hoàn cảnh khó khăn ở trên địa bàn.
Mặc dù mới triển khai được hơn một năm, nhưng với sự nỗ lực, linh hoạt.
Trong cách làm của các cấp hội phụ nữ công an tỉnh Lạng Sơn.
Đến nay, chương trình Mẹ đỡ đầu đã lan tỏa, mang lại nhiều ý nghĩa thiết thực.
Trở thành điểm tựa cho trẻ em mồ côi có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Thời gian tới sẽ tiếp tục triển khai, nhân rộng chương trình mẹ đỡ đầu.
Góp phần giúp trẻ em mồ côi có hoàn cảnh khó khăn thêm động lực.
Vươn lên trở thành những công dân tốt, có ích cho xã hội.
Thưa quý vị, vinh danh ghi nhận thành tích của cá nhân, tổ chức nào đó.
Vốn là hoạt động cần thiết, bình thường của xã hội.
Nhưng những cá nhân hoặc tổ chức được vinh danh một cách thái quá.
Với những danh xưng kỳ lạ, thậm chí là tự phong tặng tùy tiện.

Lộn giá trị thật và giá trị ảo, đẩy tới tình trạng loạn danh xưng.
Và mới đây nhất, dư luận rất bức xúc khi một sự kiện mang tên là.
Gala chung kết du lịch và tài năng kỷ lục châu Á, doanh nghiệp thương hiệu.
Vàng đất Việt, doanh nhân tiêu biểu Việt Nam được tổ chức tại Quảng Ninh.
Vào ngày 22 tháng 12 năm 2022 và có nội dung vinh danh bà Tống Thu Ngân.
Là nhà thơ thế giới cùng hàng loạt danh hiệu khác.
Sự kiện tổ chức khi chưa được cấp phép, cùng với đó là việc tùy tiện.
Sử dụng thương hiệu của một số.
Quan báo chí với vai trò là đơn vị tổ chức thông tin truyền thông.
Từ câu chuyện này cần phải nhìn nhận nghiêm túc như thế nào về quy trình tiền kiểm.
Hậu kiểm các sự kiện vinh danh, ngăn chặn nạn loạn danh xưng.
Vấn đề chính sách ngày hôm nay với khách mời là chuyên gia văn hóa.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Ngọc Trung sẽ phân tích cụ thể hơn về câu chuyện này.
Và trước tiên thì chúng tôi xin mời quý vị cùng theo dõi một clip ngắn.
Về sự kiện vinh danh đang gây xôn xao dư luận hiện nay.
Sự kiện này.
Thu hút sự chú ý của dư luận khi vinh danh bà Tống Thu Ngân.
Với hàng loạt danh hiệu.
Chủ tịch Hội đồng Kỷ luật cấp cao của Liên đoàn các nhà thơ thế giới.
Đại sứ trọn đời của Liên đoàn các nhà thơ thế giới.
Phó Chủ tịch Hội đồng những người bảo vệ các nhà thơ thế giới.
Chủ nhiệm nhiều câu lạc bộ thơ trong và ngoài nước.
Trên phông nền sân khấu xuất hiện nhiều đơn vị truyền thông.
Với danh nghĩa tổ chức, tài trợ, đồng hành cho sự kiện này.
Lãnh đạo Đài Tiếng nói Việt Nam VOV.
Lãnh đạo truyền hình Công an Nhân dân ANTV khẳng định.
Vov, antv không có cam kết cùng tham gia tổ chức.
Hay bảo trợ cho sự kiện này.
Yêu cầu các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Ninh vào cuộc xem xét.
Và có những biện pháp phù hợp bảo vệ uy tín.
Cũng như thương hiệu của các cơ quan báo chí đang bị mạo danh.
Vâng, đây không phải là lần đầu tiên.
Những sự kiện vinh danh được tổ chức.
Với những danh sưng lạ lùng như thế này.
Cần phải nhìn nhận như thế nào về thực trạng trăm hoa đua nở các doanh hiệu?
Và sau đây sẽ là những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Chúng ta thấy rằng là hiện nay Đảng, Nhà nước ta.
Có một cơ chế rất thoáng, rộng mở.
Cho tất cả những hoạt động về văn hóa xã hội nói chung.
Bên cạnh những rất là nhiều những cái cơ quan đơn vị tổ chức tốt.
Và theo đúng cái luật.
Thì vẫn có một số những cái đơn vị mà làm không đúng luật, không đúng quy định.
Và một cái biểu hiện rất là đặc biệt.
Và nhiều cư dân cộng đồng mạng cũng.
Mọi người dân bức xúc là cái vinh danh một cách bừa bãi, ồ ạt.
Không theo quy chuẩn và không theo một cái chuẩn mực nào cả.
Và họ cứ nghĩ ra cái danh hiệu nào đó.
Họ tự gán cho mình danh hiệu đó.
Không có một cơ quan nhà nước nào.
Không có một tổ chức nào đứng ra thừa nhận.
Hoặc là đồng ý những cái danh hiệu đó.
Và từ đó nó làm nhiễu loạn thông tin.
Đồng thời nó có những khía cạnh mà họ coi thường.
Xem thường pháp luật cũng như xem thường một số những nhà chuyên gia.
Một số lĩnh vực văn học, nghệ thuật, khoa học nói chung.
Xính hình thức, loạn danh sưng.
Trong đó thì có nhiều danh xưng mọc lên do tự phong tặng tùy tiện.
Và nếu không có các biện pháp ngăn chặn kịp thời.
Thì hệ lụy gây ra cho nền văn hóa văn nghệ sẽ vô cùng lớn.
Và ngay sau đây sẽ tiếp tục là những phân tích cụ thể từ khách mời của chương trình.
Bây giờ một số doanh nghiệp ấy, họ cũng có quyền đứng ra tổ chức sự kiện.
Và họ lợi dụng danh hiệu của một số cơ quan đơn vị.
Và đặc biệt là một số những cơ quan truyền thông báo chí.
Để mà đánh bóng tên tuổi của mình.
Họ mạo nhận những danh hiệu đó, nó sẽ ảnh hưởng không tốt đến cái là uy tín.
Cũng như là cái gọi là hình ảnh của những đơn vị mà bị họ lợi dụng.
Điểm thứ hai nữa là họ đưa ra những cái danh hiệu mà nó viển vông.
Nó xa rời thực tế, nó mang tính chất gọi là ảo tưởng như thế.
Thì rõ ràng là những cái đơn vị tổ chức cơ quan mà quản lý nhà nước về lĩnh vực đó.
Cũng như hoạt động trong lĩnh vực đó, họ cảm thấy có một cái gì đó là không ổn.
Đúng không ạ? Nó ảnh hưởng đến cái suy nghĩ tình cảm cũng như là cái lĩnh vực chuyên môn.
Mà họ đã dày công nghiên cứu.
Có thể là hàng mấy chục năm mà bây giờ hiện nay lại bị có những công ty.
Người ta coi thường và họ là đặt ra những cái danh hiệu một cách gọi là vô nguyên tắc.
Máy móc và nó không có một cái chuẩn mực nào cả.
Vâng ạ, rõ ràng thay vì xử lý các cá nhân tổ chức sau khi xảy ra vi phạm.
Thì cơ quan quản lý nhà nước nên có các biện pháp chấn chỉnh.
Siết chặt khâu tiền kiểm với các quy định chặt chẽ.
Để các sự kiện vinh danh được tổ chức một cách đúng nghĩa.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Ngọc Trung cũng sẽ phân tích cụ thể hơn.
Về vấn đề này.
Tôi cho rằng là quy định của chúng ta và luật về vấn đề truyền thông.
Cũng như là luật về tổ chức sự kiện chúng ta đã có rồi.
Nhưng chỉ có vấn đề là thừa hành thôi.
Và có lẽ chúng ta cũng cần phải hoàn thiện và bổ sung hơn nữa.
Và đặc biệt là đào tạo bồi dưỡng một số những cái cơ quan thanh tra kiểm tra.
Làm sao phải có cái gọi là thanh tra tiền kiểm hoặc hậu kiểm.
Và đặc biệt nữa là trách nhiệm của một số những đơn vị cơ quan liên quan đến cái này.
Chúng ta cũng cần phải nghiên cứu và truy cứu một cách gọi là sâu sát và đúng với luật.
Ví dụ như cá nhân một người nào đó đưa thông tin về bản thân mình có đúng không?
Có đúng với sự thực không và có phù hợp với lại văn hóa và luật pháp Việt Nam không.
Thứ hai là cái đơn vị cơ quan nào đứng ra tổ chức cái sự kiện đó.
Anh đã gọi là cập nhật đầy đủ thông tin chưa?
Đã nghiên cứu luật chưa và đã có giấy phép chưa?
Và thậm chí là cái địa điểm mà nhà khách sạn, nhà hàng, khu du lịch nào đó.
Đứng ra tổ chức những sự kiện bất hợp pháp khi mà chưa có đầy đủ giấy phép.
Cái đó chúng ta cũng cần phải gọi là gắn trách nhiệm của họ vào.
Để cho nó có một hệ thống giữ gìn cái trật tự trong vấn đề truyền thông.
Cũng như tổ chức các sự kiện và vinh danh các sự kiện làm sao.
Cho đi vào đúng cái chuẩn mực và tôn vinh đúng những cái giá trị cần thiết.
Của xã hội chúng ta hiện nay.
Vâng, xin cảm ơn những phân tích cụ thể từ Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Thưa quý vị, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa ban hành quyết định số 2081.
Về mức lãi suất của các ngân hàng thương mại áp dụng trong năm 2023.
Đối với dư nợ của các khoản vay hỗ trợ nhà ở.
theo quy định tại thông tư số một trăm mười hai nghìn mười ba
Và thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa ban hành quyết định 2081 QD NHNN.
Về mức lãi suất của các ngân hàng thương mại áp dụng trong năm 2023.
Đối với dư nợ của các khoản vay hỗ trợ nhà ở.
theo quy định tại thông tư số một trăm mười hai nghìn mười ba
2013, thông tư số 32.
Và thông tư số 25.
Theo đó, mức lãi suất của các ngân hàng thương mại áp dụng trong năm 2023 đối với dư nợ của các khoản vay hỗ trợ nhà ở theo quy định tại các thông tư kể trên là 5% một năm.

theo quy định tại các thông tư kể trên là năm một năm

nghị quyết số một triệu bốn trăm tám mươi hai nghìn mười sáu của hội đồng nhân dân thành phố hải phòng

bắt đầu từ ngày một tháng một năm hai nghìn hai mươi ba

Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.